Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan tăng cường thanh kiểm tra hoạt động vận tải hành khách.
Kết hợp công tác phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mục tiêu chung là bảo đảm giao thông được an toàn thông suốt, đáp ứng kịp thời nhu cầu đi lại của người dân.
Chủ động tăng cường các biện pháp phòng chống cháy nổ và phòng dịch COVID-19.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị chức năng trực thuộc tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Xử lý nghiêm những hành vi lợi dụng dịp lễ để lập tụ điểm xe dù, bến cóc.
Các bến xe đơn vị vận tải phải tuân thủ tuyệt đối quy định về phòng dịch COVID-19.
Lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm về trật tự giao thông của xe taxi, xe buýt.
Cũng như việc chấp hành quy định an toàn tại các bến khách ngang sông, bến thủy nội địa.